Với mong muốn mang một cái Tết Trung thu thật đầm ấm, trọn vẹn niềm vui đến với trẻ em vùng cao.
Đặc biệt là trẻ em vùng khó, nơi vừa trải qua cơn bão số 5.
Những ngày này ở khắp các khu vực dọc biên giới tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng bộ đội biên phòng đã phối hợp với các tổ chức thiện nguyện mang Tết Trung thu đến với các em.
Tết Trung thu năm nay đối với các cháu thiếu nhi hai xã Hướng Lập và Hướng Việt, huyện Hướng Hóa như đến sớm hơn.
Cũng ở vùng biên giới, xã Pa Nang là xã đặc biệt khó khăn của huyện miền núi Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Nơi vừa bị ảnh hưởng của cơn bão số 5.
Tết Trung thu này, các em có sự quan tâm đặc biệt hơn của các chiến sĩ bộ đội biên phòng và những tấm lòng thiện nguyện.
Trong cơn bão số 5 vừa qua, hai huyện miền núi Đắk Rông và Hướng Hóa bị thiệt hại nặng nề.
Để mang niềm vui đến cho các em học sinh trên vùng biên giới.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với rất nhiều tổ chức thiện nguyện tổ chức Tết Trung thu cho các em.
Lần đầu tiên các em được chứng kiến một đêm hội trăng rằm, được vui ca hát, được phá cỗ đêm Trung thu.
Được xem múa lân sư rồng, giấc mơ của các em không phải là giấc mơ mà là sự thực.
Đảng ủy Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Quảng Trị tiếp tục chỉ đạo các đồn biên phòng.
Tiếp tục thực hiện tốt cái chương trình Nâng bước em đến trường.
Kêu gọi các cơ quan đơn vị, đặc biệt là các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Chung tay với bộ đội biên phòng để tổ chức các cái đêm hội trăng rằm cho các cháu ở các điểm trường.
Việc làm đầy ý nghĩa và nhân văn của lực lượng vũ trang.
Cũng như các nhà hảo tâm đã giúp cho trẻ em vùng khó trên khu vực biên giới.
Cảm thấy ấm áp hơn trong ngày lễ vui hội trăng rằm.
Tỉnh Quảng Trị đang nhân rộng các hoạt động có ý nghĩa thiết thực này.
Đối với trẻ em trong đêm Tết Trung thu đến với các địa phương khác trong toàn tỉnh.